Làm việc tại khu công nghệ cao Hòa Lạc để tháo gỡ vướng mắc, đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng.
Kết quả phát triển ở khu công nghệ này còn chậm, chưa đáp ứng kỳ vọng.
Chưa tương xứng với vị thế của khu công nghệ cao.
Đồng chí cho biết, đô thị vệ tinh Hòa Lạc là một trong năm đô thị vệ tinh đầu tiên của Hà Nội.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch 1 trên 10.000.
Trong đó khu công nghệ cao Hòa Lạc là phần lõi, vì vậy cần phải xác định thời cơ.
Và tranh thủ sự đầu tư của trung ương, thành phố để phát triển.
Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định Hà Nội sẵn sàng hỗ trợ để phát triển khu công nghệ cao này.
Đến nay, số doanh nghiệp tại khu công nghệ cao Hòa Lạc mới lấp đầy gần 1/4 diện tích.
Với tổng số vốn khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.